Nhân dịp đầu xuân Canh Tý 2020, sáng nay mùng 1 Tết Nguyên đán, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã đến thăm và chúc Tết các lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chúc Tết các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng vui mừng thông báo những thành tựu của đất nước trong năm 2019, chỉ tiêu phát triển kinh tế đều đạt và vượt, thành tích toàn diện của đất nước có sự đóng góp to lớn của thành phố Đà Nẵng.
Trong đó vai trò của lực lượng vũ trang là hết sức quan trọng, góp phần ổn định tình hình chính trị, tạo môi trường cho các nhà đầu tư yên tâm phát triển sản xuất.
Thăm và chúc Tết tại quận Hải Châu, Ủy ban Nhân dân phường Thuận Phước, Thủ tướng đánh giá cao mô hình ứng dụng công nghệ thông minh và quản lý đô thị.
Thủ tướng mong rằng Hải Châu sẽ là quận điển hình để các địa phương trong nước tham quan học tập.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng chúc các cán bộ nhân dân quận Hải Châu, Ủy ban nhân dân phường Thuận Phước phát huy sự đoàn kết thống nhất, nỗ lực phấn đấu hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu trên tinh thần năm nay cao hơn, tốt hơn, toàn diện hơn so với năm trước.